Hà Nội xuất hiện liên tục các chuỗi lây nhiễm mới là điều nằm trong dự báo.
Quảng Ninh phát hiện 9 trường hợp dương tính liên quan đến ổ dịch tại công ty Sao Vàng Uông Bí.
Những trường hợp nào về Hải Dương phải cách ly tập trung 14 ngày?
Ghi nhận ca dương tính với SARS-CoV-2 đầu tiên tại Cao Bằng.
Thành phố Hồ Chí Minh chia 3 giai đoạn để đón khách quốc tế trở lại.
Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chúc quý vị có một ngày mới tốt lành và đừng quên thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế để bảo vệ mình và gia đình.
Thưa quý vị, số ca dương tính SARS-CoV-2 ở Hà Nội tiếp tục tăng.
Nhiều câu hỏi đặt ra, liệu Hà Nội có siết chặt hơn quy định phòng dịch?
Mời quý vị cùng theo dõi trong thông tin chi tiết.
Theo kế hoạch thực hiện quy định tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín của thành phố Hà Nội.
Việc công bố mức độ dịch COVID-19 sẽ được thông tin vào thứ Sáu hàng tuần.
Việc công bố mức độ dịch dựa trên ba tiêu chí.
Gồm tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng.
Trên số dân, số thời gian, độ bao phủ vaccine covid mười chín.
Và việc đảm bảo khả năng thu dung điều trị của cơ sở khám bệnh chữa bệnh các tuyến trên địa bàn.
Riêng về tiêu chí 1, những ngày gần đây Hà Nội liên tiếp phát hiện nhiều ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Trong 104 ca dương tính SARS-CoV-2 ghi nhận ngày 4 tháng 11, có tới 64 ca ở cộng đồng, phân bố tại nhiều quận huyện.
Quận Ba Đình ghi nhận nhiều nhất với 21 ca.
Quận Hà Đông và huyện Gia Lâm mỗi nơi có 12 ca.
Quận Hoàng Mai và Hai Bà Trưng mỗi nơi có 3 ca.
Quận Thanh Xuân, Bắc Tử Liêm, Long Biên và huyện Đông Anh, mỗi nơi có 2 ca.
Quận Tây Hồ, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm và huyện Sóc Sơn, Mê Linh mỗi nơi có một ca.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, hiện thành phố có 10 ổ dịch ở cộng đồng.
Gồm ổ dịch đường Bưởi, Cống Vị, Ba Đình, 17 ca mắc.
Ổ dịch Phú La, Hà Đông 9 ca mắc.
Ổ dịch chợ Ninh Hiệp, Gia Lâm 30 ca mắc.
Ổ dịch Thủ Lệ Ngọc Khánh, Ba Đình 6 ca mắc.
Ổ dịch Phú Vinh, An Khánh, Hoài Đức 14 ca mắc.
Ổ dịch Lê Đức Thọ, Nam Tử Liêm 7 ca mắc.
Ổ dịch Nam Dư Lĩnh Nam, Hoàng Mai 24 ca mắc.
Ổ dịch Bạch Chữ, Tiến Thắng Mê Linh, 122 ca mắc.
Ổ dịch Sài Sơn Quốc Oai 141 ca mắc.
Ổ dịch Trần Quang Diệu, Ô Chợ Dừa, Đống Đa 38 ca mắc.
Ngoài ra Hà Nội đã ghi nhận 75 trường hợp.
Người về từ các tỉnh có dịch dương tính với sars cov hai.
Và 32 trường hợp dương tính sars cov hai thứ phát.
Từ những người về từ các tỉnh có dịch.
Trước đó ngày 1 tháng 11, Hà Nội đã công bố thành phố ở mức 2.
Trong phòng chống dịch covid mười chín là màu vàng, nguy cơ trung bình.
Trong tiến trình thích ứng linh hoạt an toàn dịch COVID-19.
Theo chuyên gia y tế dự phòng, việc Hà Nội ghi nhận.
Các chùm ca bệnh cộng đồng mới trong những ngày qua.
Là vấn đề đã nằm trong dự báo.
Theo ông Trần Văn Trung, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Từ khi thực hiện nghị quyết 128, số ca nhiễm trên địa bàn Hà Nội gia tăng.
Đặc biệt là số ca nhiễm ngoài cộng đồng.
Từ ngày 11 tháng 10 đến hôm nay, thủ đô ghi nhận 738 ca mắc.
Trung bình mỗi ngày có 31 ca, trong đó có 228 ca ngoài cộng đồng.
chiếm khoảng 30.
Từ ngày 28 tháng 10 đến mùng 4 tháng 11, số ca mắc tăng cao.
Từ 33 đến 104 ca một ngày và liên tục xảy ra.
Các chuỗi lây nhiễm phức tạp.
Từ ngày 24 tháng 10 đến nay, Hà Nội ghi nhận tới 10 chùm ca bệnh.
Ổ dịch phức tạp, trong đó có những ổ dịch vượt 100 ca.
Như ổ dịch tại huyện Quốc Oai với 141 ca từ 24 tháng 10.
Tại thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh.
đã ghi nhận 122 ca từ 27 tháng 10.
Ngoài ra một số ổ dịch tiếp tục ghi nhận sự gia tăng ca mắc.
Như là chùm ca bệnh tại xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm.
Chùm ca bệnh tại phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai.
Chùm ca bệnh tại đường Lê Đức Thọ, quận Nam Tử Liêm.
Cao điểm mùng 4 tháng 11, Hà Nội ghi nhận thêm 3 chùm ca bệnh mới.
Đó là chùm ca bệnh tại đường Bưởi, phường Cống Vị, quận Ba Đình với 16 ca mắc.
Chùm ca bệnh tại Thủ Lệ, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình có 6 ca.
Và chùm ca bệnh tại phường Phú La, quận Hà Đông có 9 ca.
Bên cạnh đó, thành phố đã ghi nhận 75 ca dương tính là người trở về.
Từ các tỉnh có độ nhiễm sâu cao như tp hcm, Đồng Nai, Bình Dương.
Với 32 ca lây nhiễm thứ phát.
Ngoài ra, Hà Nội còn ghi nhận một số ca mắc đến từ các tỉnh khác như Hà Giang.
Nam Định, Hà Nam.
Xét về tổng thể, Hà Nội đang cơ bản kiểm soát được dịch trên toàn thành phố.
Tuy nhiên, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội nhận định.
Thủ đô vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ, có thể xuất hiện nhiều chùm ca bệnh mới.
Khi không ít người về từ vùng dịch chưa thực hiện nghiêm việc theo dõi sức khỏe tại nhà.
Thậm chí còn có hiện tượng giao lưu, tiếp xúc nhiều nên đã có những ca lây nhiễm thứ phát.
Nhìn nhận mầm bệnh vẫn luôn tồn tại trong cộng đồng.
Nhiều ca dương tính còn lần khuất mà chưa được phát hiện.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Đã có sự chủ quan của một bộ phận người dân không thực hiện tốt 5K.
Đặc biệt là người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Đa số hoạt động kinh tế xã hội trở về trạng thái bình thường mới.
Trong tiến trình thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo nghị quyết 128. Theo chuyên gia y tế dự phòng.
Việc Hà Nội ghi nhận các chùm ca bệnh trong cộng đồng những ngày qua là vấn đề đã nằm trong dự báo.
Tới đây nguy cơ phát sinh các ổ dịch lây nhiễm phức tạp.
Các ca bệnh không rõ nguồn lây vẫn luôn có thể xảy ra.
Trên tinh thần dĩ bất biến ứng vạn biến.
Chiến lược chống dịch của Hà Nội trong tình hình mới hiện nay.
Là không phong tỏa trên diện rộng mà thu hẹp nhất ở mức có thể.
Đẩy mạnh công tác truy vết, xét nghiệm để khoanh vùng, cách ly nhanh nhất các ổ dịch.
Hà Nội liên tục phát đi khuyến cáo quan trọng về ý thức của mỗi người dân.
Trong việc tuân thủ nguyên tắc 5K.
Điều này vừa bảo vệ bản thân họ, vừa bảo vệ những đối tượng chưa được tiêm chủng.
Trong đó có một số người mắc bệnh nền nặng, trẻ em và người mới được tiêm phòng một mũi.
Ông Khổng Minh Tuấn cho rằng, cùng với nguyên tắc 5K.
Người dân vẫn nên hạn chế tối đa đến những nơi đông người.
Khi phải đi đến trung tâm thương mại, siêu thị, bến xe, bến tàu, nơi công sở.
Người dân cần thực hiện quét mã QR theo đúng khuyến cáo.
Thực hiện khai báo y tế để thuận tiện cho việc truy vết khi phát hiện f.
Theo yêu cầu của giám đốc Sở Y tế, các địa phương cần tăng cường quản lý giám sát.
Và lấy mẫu người về từ các địa phương khác.
Đặc biệt có yếu tố dịch tễ liên quan và từ các tỉnh có dịch trở về.
Những người này cần thực hiện nghiêm việc khai báo y tế, tự giám sát, theo dõi sức khỏe tại nhà.
Chuyển sang thông tin tại tỉnh Quảng Ninh.
Liên quan đến ổ dịch tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sao Vàng.
Chi nhánh thành phố Uông Bí, Quảng Ninh.
Ngành y tế địa phương đã xác định được 9 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 5 công nhân.
Theo số liệu mới nhất, tỉnh Quảng Ninh ghi nhận thêm 9 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Nằm rải rác tại các địa phương khác nhau.
Cùng liên quan tới ổ dịch công ty trách nhiệm hữu hạn Sao Vàng Uông Bí Quảng Ninh.
Cụ thể tại thành phố Uông Bí có 6 trường hợp dương tính.
Thì 5 người là công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Sao Vàng.
Chi nhánh thành phố Uông Bí.
Gồm TTN, NTN, BTN, NTN ở phường Phương Đông.
BTH phường Trưng Vương và HVH ở phường Yên Thanh.
Là công nhân của công ty than Nam Mẫu, thành phố Uông Bí.
Tại thị xã Quảng Yên ghi nhận hai trường hợp là công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Sao Vàng.
Chi nhánh thành phố Uông Bí gồm PTK ở xã Sông Khoai và DTT xã Hiệp Hòa.
Tại thị xã Đông Triều ghi nhận một trường hợp là công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Sao Vàng.
Chi nhánh thành phố Uông Bí là VTA xã Hồng Thái Đông.
Hiện các địa phương Uông Bí, Quảng Yên, Đông Triều đang tiến hành truy vết.
Lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp liên quan đến f.
Đồng thời tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm diện rộng để khoanh vùng dập dịch.
Đối với lấy mẫu xét nghiệm trong cộng đồng.
Thành phố Uông Bí đang huy động toàn bộ nhân lực của địa phương và 65 cán bộ y tế do Sở Y tế điều động.
Từ Bệnh viện Phục hồi chức năng vào trường Cao đẳng Y tế Quảng Ninh.
Lấy mẫu xét nghiệm cho người dân ở 9 xã phường trên địa bàn để tầm soát diện rộng.
Cũng tại địa bàn tỉnh Quảng Ninh, sau khi xuất hiện F0 là học sinh ở thị xã Đông Triều.
Ngành giáo dục Quảng Ninh đã hướng dẫn các trường học các biện pháp phòng dịch COVID-19.
Thích ứng an toàn, trong đó yêu cầu người dân không đến vùng đỏ.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh vừa ban hành công văn hỏa tốc.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trong trường học.
Theo đó yêu cầu tất cả các phòng giáo dục và đào tạo, các trường học, cơ sở giáo dục thường xuyên.
Các trung tâm ngoại ngữ, tin học, kỹ năng sống trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm các nội dung phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể, ngoài thực hiện nghiêm ngặt quy định 5K của Bộ Y tế.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh yêu cầu nhà trường kiểm soát chặt chẽ.
Nghiêm ngặt tất cả người ra vào đơn vị, cơ quan trường học.
Tăng cường khai báo thông tin, khai báo y tế bằng mã quét QR.
Việc tổ chức trao cơ hàng tuần, thể dục, thực hiện trong lớp.
Hạn chế tổ chức hoạt động tập thể, hoạt động đông người khi không cần thiết.
Không tổ chức các hoạt động trải nghiệm thực tế giã ngoại cho đến khi có chỉ đạo mới.
Thực hiện quy định giãn cách trong giờ ra chơi, giờ tan học.
Để đảm bảo giãn cách, tránh ủn tắc vào giờ cao điểm.
Đối với những trường có hoạt động nội trú, bán chú.
Phải tổ chức bữa ăn bán chú theo phạm vi lớp học.
Với các trường mà tổ chức ăn trong phòng phải ngồi giãn cách hoặc có vách ngăn.
Đảm bảo dinh dưỡng hợp lý, an toàn thực phẩm, nâng cao sức đề kháng cho trẻ em và học sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Ninh cũng yêu cầu giáo viên phối hợp chặt chẽ.
Với cha mẹ, phụ huynh học sinh, theo dõi diễn biến sức khỏe học sinh sau khi tiêm chủng.
Hàng ngày thống kê đúng đủ số lượng học sinh, nếu có biểu hiện sốt, ho, khó thở.
Mất vị giác, khứu giác hoặc có tiếp xúc với ca nhiễm, nghi nhiễm đã được công bố.
Yêu cầu học sinh phải tuyệt đối cách ly không được đến trường.
Những ngày gần đây, trên địa bàn tỉnh Hải Dương liên tiếp ghi nhận nhiều ca mắc COVID-19 mới.
Trở về từ các tỉnh như thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
và đã có sự lây nhiễm trong cộng đồng.
Liên quan đến vấn đề trên, tỉnh Hải Dương vừa ban hành công văn về việc tăng cường công tác giám sát.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong thời gian thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ.
Trong đó yêu cầu những người chưa tiêm vaccine phòng COVID-19 thực hiện cách ly y tế tập trung 14 ngày.
Kể từ thời điểm về địa phương.
Theo đó, Ubnd các huyện, thị xã, thành phố chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan tiếp tục giả soát.
Tất cả những người đi về từ các tỉnh thành phố có số mắc cao như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Tăng cường chủ động giám sát, xét nghiệm các trường hợp nguy cơ cao.
Những nơi hoặc địa phương có người về từ vùng dịch.
Các trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh để phát hiện sớm, tổ chức cách ly theo dõi sức khỏe phù hợp.
Và xử lý kịp thời các ổ dịch covid mười chín.
Chỉ đạo thực hiện xét nghiệm, cách ly đối với người về từ tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Hoặc các địa bàn dịch cấp độ 4 cụ thể như sau.
Những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín thực hiện cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày.
Kể từ ngày về địa phương, tự theo dõi sức khỏe 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm sars cov hai vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy.
Trong quá trình tự theo dõi sức khỏe, nếu có dấu hiệu bất thường như ho, sốt, khó thở, đau rát họng.
Mất vị giác, báo cho cơ quan y tế để theo dõi và xử trí theo quy định.
Đối với những người tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thực hiện cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Bốn ngày kể từ ngày về địa phương và xét nghiệm sars cov hai vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ mười.
Những người chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín thực hiện cách ly y tế.
Tập trung mười bốn ngày kể từ thời điểm về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo và xét nghiệm sars cov hai vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy, ngày thứ 14.
Phối hợp với lực lượng công an kiểm soát chặt chẽ việc lưu trú, kịp thời phát hiện các trường hợp không tự giác khai báo y tế.
Giám sát các trường hợp lái xe đường dài, lái xe dịch vụ, xe 100, lái xe taxi để hướng dẫn xét nghiệm cách ly theo quy định.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín các xã, phường, thị trấn kiểm tra điều kiện cách ly tại nhà, nơi lưu trú trước khi cho phép người trở về địa phương cách ly tại nhà.
Chỉ thực hiện cách ly y tế tại nhà, nơi lưu trú khi đáp ứng đầy đủ các điều kiện, tiêu chuẩn theo quy định của Bộ Y tế.
Các trường hợp không đảm bảo thì tổ chức cách ly tập trung hoặc cưỡng chế đi cách ly tập trung.
Mỗi xã phường thị trấn chuẩn bị một khu cách ly tập trung để thực hiện bốn tại chỗ.
Trường hợp địa phương không bố trí được, báo cáo xin ý kiến chỉ đạo của Ủy ban nhân dân cấp huyện để kịp thời xử lý.
Công văn nêu rõ, Sở Y tế chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh, trung tâm y tế cấp huyện và các cơ quan đơn vị liên quan.
Thực hiện xét nghiệm mẫu gộp SARS cov hai bằng phương pháp rt pcr.
10 người gộp chung một ống, trừ trường hợp không đủ người để gộp mẫu.
Đối với tất cả các trường hợp phải xét nghiệm, kể cả người nhập cảnh, trừ các bệnh F và F1 xét nghiệm lần đầu.
Riêng các chuyên gia nước ngoài nhập cảnh chỉ thực hiện xét nghiệm SARS cov hai mẫu gộp khi có sự đồng ý của các chuyên gia đó.
Đối với những người đang có triệu chứng như sốt, ho, đau họng, ốm mệt, viêm đường hô hấp, mất khứu giác, vị giác.
Thực hiện ngay xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp test nhanh hoặc PCR mẫu đơn.
Nếu kết quả nghi ngờ, lấy mẫu gửi về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh để làm xét nghiệm RT-PCR.
Những người về từ các vùng dịch có yêu cầu xét nghiệm phải tự chi trả chi phí xét nghiệm, cách ly và các chi phí khác liên quan.
Đối với các lực lượng phòng chống dịch, các F1 và các bộ giám sát cộng đồng lấy theo kế hoạch, được ngân sách nhà nước chi trả chi phí xét nghiệm.
Công an tỉnh chủ trì phối hợp với Sở Giao thông Vận tải và các đơn vị liên quan yêu cầu các lái xe vận tải đường dài.
Xe 100 xe taxi có bản cam kết chấp hành nghiêm các quy định trong quá trình làm việc.
Chịu trách nhiệm trước pháp luật nếu làm lây lan dịch bệnh do không chấp hành các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thông tin tại tỉnh Bắc Giang.
Trong một ngày, tỉnh Bắc Giang phát sinh 68 ca nhiễm COVID-19, trong đó huyện Lạng Giang có 10 F0.
Huyện này đã đẩy nhanh tốc độ xét nghiệm, quyết tâm cắt đứt chùm lây nhiễm trong 7 ngày.
Những ca mắc mới tại Bắc Giang gồm 24 F phát sinh trong khu cách ly tập trung là các F1 liên quan tới điểm dịch trong khu công nghiệp. 9 F.
Đi từ tỉnh ngoài về địa phương, là lái xe đường dài, công dân về từ các tỉnh thành phố phía Nam đã được cách ly tập trung.
F liên quan đến các bệnh khởi phát tại huyện Yên Thế.
Không liên quan đến ca bệnh là nhân viên quán cà phê phố tại huyện Lạng Giang.
F chưa rõ yếu tố dịch tễ là nhân viên của Bệnh viện Đa khoa tỉnh và Trung tâm Y tế huyện Yên Dũng.
Tính từ ngày 26 tháng 10 đến nay, trên địa bàn tỉnh Bắc Giang ghi nhận 182 người nhiễm covid mười chín.
Toàn tỉnh có 36 f đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh, 135 f điều trị tại Bệnh viện giã chiến số 2.
Các bệnh nhân còn lại đã được đưa đến hai cơ sở y tế trên để điều trị.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện Lạng Giang, từ 26 tháng 10 đến nay, trên địa bàn có 20 trường hợp nhiễm covid mười chín.
Đáng chú ý, mùng 4 tháng 11, huyện ghi nhận 10 F để liên quan đến chùm ca bệnh tại quán cà phê phố, thôn Mia, xã An Hà.
Làm việc với huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Lạng Giang về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ông Lê Ô Pích, Phó Chủ tịch Ubnd tỉnh Bắc Giang nhận định, đây là điểm dịch rất phức tạp, có tính nhạy cảm lớn, tốc độ lây lan dịch bệnh nhanh.
Việc truy vết F1 sẽ gặp rất nhiều khó khăn do nhiều đối tượng không thành khẩn khai báo.
Vì vậy, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bắc Giang yêu cầu huyện Lạng Giang phải có giải pháp ứng phó kịp thời, không lơ là, chủ quan, song không hoang mang.
Quyết liệt thần tốc truy vết, xét nghiệm, khoanh vùng, xây dựng phương án lấy mẫu xét nghiệm đối với các xã có f.
Lãnh đạo tỉnh Bắc Giang yêu cầu huyện Lạng Giang khẩn trương thành lập tổ phản ứng nhanh và tổ công tác đặc biệt từ 3 đến 5 người.
Do các đồng chí trong Ban Thường vụ huyện ủy làm tổ trưởng thường trực, chỉ đạo tại các xã An Hà, Đào Mỹ, Hương Lạc để kịp thời chỉ đạo.
Chủ động cho công tác xét nghiệm, truy vết và mở rộng đối tượng, địa bàn xét nghiệm, khoanh vùng hiệu quả.
Huyện cần khẩn trương, thần tốc, tích cực, quyết liệt làm đến đâu chắc đến đó để khoanh vùng hiệu quả.
Thực hiện đóng chặt chốt tại hai xã An Hà và Hương Lạc, lấy mẫu xét nghiệm 2 ngày một lần cho toàn dân thuộc hai xã này.
Những địa phương nguy cơ thấp hơn có thể lấy mẫu 3 ngày một lần để tiếp tục tầm soát.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện chỉ đạo xây dựng ngay ba khu cách ly để đưa vào hoạt động trong ngày năm tháng mười một.
Chuẩn bị cho phương án xây dựng khoảng 12 đến 15 khu cách ly để dự phòng diễn biến dịch phức tạp.
Ngoài ra, huyện Lạng Giang cần xây dựng ngay các kịch bản phương án ứng phó khi dịch lan vào các doanh nghiệp.
Có đông công nhân, các trường học để có biện pháp xử trí phù hợp, tuyệt đối không để bị động, bất ngờ.
Bên cạnh đó, tạm thời cho học sinh trên địa bàn các xã thị trấn đang có nhiều ca f.
Có thể cả các xã thị trấn lân cận nếu cần thiết, nghỉ học cho đến khi cơ bản khống chế được dịch.
Công an tỉnh chỉ đạo công an huyện Lạng Giang tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Vi phạm các quy định về phòng chống dịch. Các trường hợp không khai báo y tế để làm dịch lây lan ra cộng đồng.
Phó Chủ tịch tỉnh Bắc Giang nhấn mạnh, bằng mọi giải pháp, chậm nhất trong 7 ngày kể từ mùng 4 tháng.
Mười một, huyện phải cắt đứt được chùm lây nhiễm, không để dịch lây lan ra cộng đồng.
Thưa quý vị, thông tin mới nhất, tỉnh Cao Bằng đã ghi nhận ca dương tính SARS-CoV-2 đầu tiên.
Ngay lập tức, địa phương có ca nhiễm đã tiến hành truy vết, khoanh vùng, đưa bệnh nhân nhiễm bệnh đi cách ly và điều trị.
Qua truy vết, bệnh nhân là anh LVT, 20 tuổi, trú tại xóm Nà Sài, xã Yên Thổ, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Cùng em trai họ đi làm phục vụ tại nhà hàng ở phường Thái Bảo, huyện Nam Sơn, Bắc Ninh.
Từ tháng 10 năm 2021 và ở tại quán nơi làm việc.
Tối 31 tháng 10, anh Tê cùng em trai bắt xe khách nhà xe Tiến Đạt chạy tuyến Bắc Ninh Yên Hoa, Tuyên Quang.
Tại ngã tư Đa Cầu Bắc Ninh. Trên xe có hơn 10 hành khách.
Khoảng 3 giờ sáng mùng 1 tháng 11, đến xã Yên Hoa Na Hàng.
Hai anh em T đi theo xe máy của bạn em trai đón về xã Thượng Giáp, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Sau đó anh Tê tiếp tục đi bộ qua đường tắt từ Nà Ngoa, Thượng Giáp đến xóm Bản Búng, xã Yên Thổ, Bảo Lâm.
Lúc 11 giờ cùng ngày và gọi điện cho bố đến đón tại trạm y tế xã Yên Thổ, khai báo y tế vào hồi 11.
Trong lúc chờ xe trung tâm y tế huyện Bảo Lâm đến đón, đi cách ly y tế tập trung.
Anh Tê quay về nhà khoảng 15 phút và tiếp xúc với người trong gia đình.
Đến 11 giờ 45 phút, anh LVT quay về trạm y tế xã Yên Thổ để chờ xe đến đón.
16 giờ xe trung tâm y tế của huyện Bảo Lâm đến đón anh T đến khu cách ly y tế tập trung.
Để phòng chống dịch covid mười chín huyện Bảo Lâm tại xã Nam Quang.
Trụ sở Ủy ban nhân dân xã Tân Việt cũ lúc 17 h 30 ngày 1 tháng 11.
Khoảng 20 giờ ngày 3 tháng 11, anh LVT nhận được điện thoại của chủ nhà hàng ở Bắc Ninh.
Báo có một nhân viên mắc covid mười chín.
Qua khai thác, anh Tê cho biết có tiếp xúc gần với nhân viên nói trên trong lúc dọn dẹp bàn ăn.
Kết quả xét nghiệm mẫu bệnh phẩm của LVT ngày 3 tháng 11 đã có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Kết quả kiểm tra lại lần hai bằng rt.

Theo Giám đốc Sở Y tế Cao Bằng, do đây là ca dương tính đầu tiên.
Nên Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Cao Bằng đã yêu cầu các địa phương kịp thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Riêng với huyện Bảo Lâm, phải nhanh chóng lập danh sách các trường hợp có liên quan đến ca dương tính.
Tiến hành phun khử trùng nhà ở và các hộ xung quanh nhà công dân, các phòng trong khu cách ly.
Trung tâm y tế huyện cử đội truy vết phối hợp với ban chỉ đạo xã, trạm y tế xã Yên Thổ truy vết khoanh vùng.
Những người tiếp xúc gần tại nhà công dân ở xóm Nà Sài, xã Yên Thổ.
Lấy mẫu xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR cho các công dân cùng phòng cách ly với anh LVT.
Cán bộ y tế phục vụ trong khu cách ly và ba nhân viên trạm y tế xã Yên Thổ.
Chuyển sang thông tin khác, Điện Biên là địa phương tiếp theo liên tục ghi nhận nhiều ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Ca mắc COVID-19 mới nhất đã nâng tổng số ca F0 được ghi nhận trên địa bàn trong 5 ngày qua lên 63 trường hợp.
Tất cả F được phát hiện tại tỉnh Điện Biên đợt này đều ở huyện Điện Biên.
Nhiều nhất là xã Na Tông 43 ca, sau đó là đến Mường Nhà 9 ca, Pomlot 6 ca.
Các xã mới ghi nhận trường hợp mắc mới gồm Na Ư, Sam Mứn, Nong Hẹt, Hẹ Muông, mỗi xã từ 1 đến 2 ca.
Các ca mắc mới này đều có mối liên quan đến các bệnh nhân COVID-19 đã ghi nhận trước đó.
Tại các ổ dịch tại xã Na Tông, Mường Nhà và Pomlot, huyện Điện Biên.
Theo đánh giá của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Điện Biên.
Do đến nay địa phương vẫn chưa xác định được nguồn lây của ca bệnh đầu tiên.
Nên dịch bệnh sẽ còn diễn biến phức tạp, khả năng sẽ còn ghi nhận nhiều ca mắc mới.
Vì vậy toàn bộ xã Na Tông, địa phương ghi nhận ca mắc covid mười chín đầu tiên trong đợt này.
và cũng là địa bàn đang có nhiều người mắc nhất, đã được nâng cấp độ dịch lên cấp 4 là vùng đỏ.
Theo quy định tại nghị quyết 128 của Chính phủ. Đến nay, Điện Biên đã thiết lập 8 khu cách ly tập trung tại 8 trường học trên địa bàn huyện Điện Biên.
với khả năng thu dung 950 người. Các bệnh nhân F đang được điều trị tích cực.
Tại trung tâm y tế huyện Điện Biên và phòng khám đa khoa khu vực Mường Nhà, huyện Điện Biên.
Mới đây, Thành phố Hồ Chí Minh đã đề xuất thí điểm đón khách quốc tế từ tháng 12 năm 2021.
Tại hội nghị lấy ý kiến của doanh nghiệp góp ý cho dự thảo.
Đề án tổ chức đón khách du lịch quốc tế đến Thành phố Hồ Chí Minh sử dụng hộ chiếu vaccine cuối năm 2021 và năm 2022.
Theo đó, thí điểm này sẽ được chia làm 3 giai đoạn.
Xúc tiến nhanh.
Việc đón khách quốc tế ngay trong năm nay.
thay vì đón khách quốc tế từ đầu năm 2022 như kế hoạch trước đó.
Theo đó, tp hcm chia ba giai đoạn để đón khách quốc tế trở lại.
Giai đoạn một là ngay từ tháng 12 năm 2021.
Thí điểm đón khách quốc tế theo các chương trình du lịch chọn gói, khép kín.
thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế.
Qua phương tiện du lịch đường thủy tại các khu vực, cơ sở dịch vụ du lịch.
Được lựa chọn tại tp hcm.
Doanh nghiệp lữ hành được phép hoạt động.
Phải đáp ứng đủ các điều kiện theo quy định.
Giai đoạn 2 từ tháng 1 năm 2022, mở rộng phạm vi đón khách du lịch quốc tế.
Cho phép tất cả doanh nghiệp lữ hành quốc tế đủ điều kiện theo quy định.
Được phép phục vụ khách du lịch quốc tế đến tp hcm.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế thường lệ.
Thông qua các phương tiện du lịch đường thủy.
Trong giai đoạn này, khách có thể tham gia các chương trình du lịch kết hợp nhiều điểm đến.
Sau khi đã hoàn thành chương trình du lịch tại tp hcm trong thời gian 7 ngày.
Trước mắt kết nối với Kiên Giang, Khánh Hòa, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ninh.
Và có thể bổ sung một số địa phương khác nếu đáp ứng điều kiện và có đề xuất đón khách du lịch quốc tế.
Giai đoạn 3 sẽ mở cửa lại hoàn toàn đối với thị trường khách du lịch quốc tế.
Thời điểm bắt đầu sẽ căn cứ vào tình hình dịch bệnh thực tế.
Và trên cơ sở đánh giá kết quả đón khách du lịch quốc tế trong hai giai đoạn đầu.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của báo Sức khỏe Đời sống sáng ngày hôm nay.
Chúng tôi hy vọng những thông tin hữu ích vừa rồi sẽ giúp quý vị có những điều chỉnh phù hợp.
Về lịch trình công việc, giảm thiểu tối đa những nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Tại các địa phương cao điểm dịch bệnh.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.